Từ đêm qua đến sáng nay, trên địa bàn tỉnh Lai Châu có mưa to trên diện rộng, gây sạt lở đất trên nhiều tuyến đường giao thông và nguy cơ lũ quét cao tại nhiều bản làng và khu dân cư.
Tình trạng mưa lớn kéo dài trên địa bàn huyện Mường Tè nhiều ngày qua đã gây sạt lở nhiều tuyến đường giao thông liên bản tại xã Pa Ủ, Tà Tổng, Thu Lũng, khiến giao thông ở nhiều bản bị ngưng trệ.
Đặc biệt tại km 13 trên tuyến đường liên xã Bùm Nưa đi Pa Vệ Sủ thuộc bản Chí Trị A, xã Pa Vệ Sủ đã xuất hiện sạt lở ta luy âm nhiều ngày nay và chỉ đi được xe máy.
Trên tuyến đường tỉnh lộ 136 từ thành phố Lai Châu đi huyện Tam Đường, mưa lớn đã làm xói mòn, ngập úng tại km 2+900 và km 3+400, gây ách tắc giao thông tạm thời.
Ngoài ra mưa lớn khiến nước trên các sông suối dâng cao, chảy xiết, gây nguy cơ lũ quét, sạt lở đất cao tại nhiều khu dân cư, nhất là các bản làng ven suối, nơi có độ.
Trước tình trạng trên, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo ngành giao thông vận tải và chính quyền địa phương nhanh chóng bố trí lực lượng phương tiện tập trung khắc phục các điểm sạt lở để sớm bảo đảm giao thông.